Nhằm giáo dục, cảm hóa và thể hiện sự quan tâm chăm sóc của xã hội đối với những thanh niên lầm lỡ tự tin hơn để hòa nhập với cộng đồng.
Vừa qua, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Ban Giám thị Trại giam Đại Bình, Cục C10 Bộ Công an tổ chức chương trình Thắp sáng ước mơ hoàn lương năm 2000.
Tại đây, đội ngũ y bác sĩ trường Cao đẳng Y tế Lâm Đồng đã khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho 200 phạm nhân.
Tổ chức giao lưu bóng đá, bóng chuyền, tổ chức các trò chơi dân gian và tham gia chương trình văn nghệ Khát vọng hoàn lương.
Qua đây, các phạm nhân đã chia sẻ khát khao những thuận lợi khó khăn để trở về con đường hoàn lương.
Năm nào thì Ban Giám hiệu Hội đồng Bộ cũng tổ chức nhiều phong trào hoạt động mang lại những ý nghĩa nhân văn tích thực, thiết thực cho các anh phạm nhân.
Ngoài những cái phong trào văn hóa, văn nghệ thì cái việc phối hợp với là Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Cũng mang lại cho phạm nhân rất nhiều cái sự bổ ích về mặt tinh thần, là phạm nhân phấn khởi tinh thần, làm cho phạm nhân hết sức cảm động.
Ngoài cái tinh thần ra thì quan trọng nhất về cái đời sống văn hóa tinh thần thì ban giám thị đều quan tâm tới.
Nên là phạm nhân chúng tôi cũng đã cố gắng thì đáp lại sự quan tâm của ban giám thị hội đồng cán bộ, cố gắng nỗ lực học tập cải tạo tốt hơn trong thời gian tới.
Nhằm khích lệ động viên tinh thần cho các phạm nhân.
Ban tổ chức đã tặng 50 phần quà cho các phạm nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và 30 phần quà cho các phạm nhân có ý thức cải tạo tốt, quyết tâm rèn luyện, sửa chữa lỗi lầm.
Hoạt động này nó có cái ý nghĩa là hết sức quan trọng, giúp cho phạm nhân xóa đi những mặc cảm, tội lỗi, tích cực học tập cải tạo.
Chấp hành pháp luật, nội quy, yên tâm cải tạo để được hưởng cái chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình, làm lại cuộc đời.
Trở thành một công dân có ích cho xã hội.
Qua 10 năm phối hợp thực hiện chương trình Thắp sáng ước mơ hoàn lương giữa Hiệp hội Thanh niên Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Với ban giám thị trại giam Đại Bình, Cục C10 Bộ Công an cho thấy chương trình đã thể hiện sự quan tâm chia sẻ.
Đối với các phạm nhân trong độ tuổi thanh thiếu niên đang học tập, lao động, cải tạo trong trại.
Qua đó động viên khuyến khích các phạm nhân phấn đấu học tập, cải tạo, sớm nhận được sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Để trở về đoàn tụ với gia đình, tái hòa nhập cộng đồng và trở thành người có ích cho xã hội.